Sau hơn một ngày tích cực khẩn trương trong công tác cứu hộ thuyền viên gặp nạn trên biển.
Chiều nay, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực miền Trung đã đưa nạn nhân bị tai nạn lao động.
Khi đang hành nghề đánh bắt hải sản ở khu vực phía bắc quần đảo Hoàng Sa về bờ an toàn.
Trước đó sáng 11 tháng 7, anh Huỳnh Quý, thuyền trưởng tàu cá QNG 94559 TS bị va chạm với hệ thống chân vịt.
Ở vùng ngực nên bất tỉnh.
Nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực miền Trung đã nhanh chóng triển khai.
Các phương án ứng cứu, đồng thời hướng dẫn các thuyền viên chăm sóc y tế tại chỗ cho anh Quý.
Đến sáng nay, lực lượng cứu nạn đã tiếp cận được tàu, chuyển nạn nhân vào bờ an toàn.
Đưa đến bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị.